Thông tin mới nhất liên quan đến vụ 4 tiếp viên của Vietnam Airlines vận chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự 4 nữ tiếp viên để lấy lời khai.
Theo Cục Hải quan Tp Hcm, vụ án là hình thức phạm tội mới nằm trong kế hoạch tập trung cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Tại cuộc họp báo vào chiều tối qua, lãnh đạo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thông tin.
Trong 4 vali của các nữ tiếp viên gồm Nguyễn Thanh Thủy, Đặng Phương Vân, Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh.
Chứa 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamin được cất dấu tinh vi trong các hộp kem đánh răng.
Theo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, quy trình soi chiếu hành lý của các tiếp viên cũng như thành viên đoàn bay.
Cũng giống như đối với hành khách thông thường.
Động thái này của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong kế hoạch tập trung cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Tập trung kiểm soát những người có tần suất di chuyển thường xuyên.
Đặc biệt là các tuyến đường trọng điểm từ châu Âu, Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Để sàng lọc kiểm tra có trọng tâm.
Trước đây những người có nghi vấn thường là người có mối quan hệ phức tạp, khách nước ngoài, khách du lịch.
Nhưng giờ xuất hiện nhóm mới, trong đó có tiếp viên hàng không.
Do vậy, việc quản lý sàng lọc, phân loại nghi can để đấu tranh gặp nhiều khó khăn.